Thưa quý vị, tiếp tục phiên họp thứ 33 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, sáng nay 14 tháng 5 tại nhà Quốc hội.
Dưới sự chủ trì của đồng chí Trần Thanh Mẫn, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về dự án luật phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Dự thảo luật gồm 9 chương 65 điều, bổ sung một số điểm mới bao gồm các hành vi bị cấm trong phòng cháy chữa cháy.
Cứu nạn cứu hộ, giảm bớt yêu cầu đối với quy hoạch dự án xây mới khu công nghiệp.
Bổ sung quy định về nghiệm thu, kiểm tra nghiệm thu về phòng cháy chữa cháy.
Điều chỉnh một số yêu cầu cơ bản về phòng cháy đối với cơ sở kinh doanh.
Cho ý kiến về dự thảo luật, các đại biểu cho rằng cần bổ sung quy định về công tác phối hợp giữa các cơ quan quản lý nhà nước.
Trong việc thực hiện thẩm tra, nghiệm thu phòng cháy chữa cháy để thuận lợi cho người dân, doanh nghiệp.
Thì cái chỗ này đang được thiết kế là phân cho khá nhiều các cái cơ quan quản lý nhà nước của chúng ta để thực hiện cái công tác này.
Nhưng mà chưa có cái gọi là cái phân công, cái phối hợp giữa các cái đơn vị này.
Bây giờ nếu mà như thế này thì người dân, doanh nghiệp sẽ phải đến ông A.
Xong đến ông B, đến ông C, gộp hết cả các cái thủ tục lại xong mới về.
Mới đến một cái chỗ ông nào được cấp đấy.
Nhiều đại biểu cũng cho rằng dự thảo luật cần bổ sung các giải pháp cụ thể.
Để giải quyết tình trạng thực tiễn nhiều công trình dân sinh chưa đáp ứng được yêu cầu phòng cháy chữa cháy.
Hiện nay đối với các đô thị lớn như Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Còn rất nhiều công trình dân sinh không thể đảm bảo tiêu chí giải pháp.
Thiết kế về phòng cháy và chữa cháy như trong quy định tại khoản 2 điều 13 của dự thảo luật.
Ví dụ như nhà trong ngõ hẻm sâu chưa đáp ứng được các nội dung về khoảng cách an toàn phòng cháy chữa cháy.
Và giao thông phục vụ hoạt động phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Do đó cần có giải pháp đạt hiệu quả tốt nhất tại dự thảo luật.
Để giải quyết những vấn đề về thiết kế về phòng cháy và chữa cháy.
Trong công trình xây dựng dân sinh đang tồn tại hiện hữu.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Trần Thanh Mẫn cho rằng.
Việc xây dựng áp dụng các quy chuẩn phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Là vấn đề có nhiều vướng mắc trong thực tiễn.
Do đó cần tiếp tục nghiên cứu quy định cụ thể hơn, nhất là quy định mang tính đặc thù.
Việc xây dựng áp dụng cái tiêu chuẩn quy chuẩn kỹ thuật về phòng cháy chữa cháy.
Cứu nạn cứu hộ là yêu cầu quan trọng trong hoạt động phòng cháy chữa cháy.
Đây cũng là vấn đề có nhiều vướng mắc trong thực tiễn.
Và có nhiều ý kiến trong thời gian vừa qua.
Do đó tôi đề nghị là tiếp tục nghiên cứu quy định cụ thể hơn về nội dung này.
Là trong cái.
Dự thảo luật, nhất là những quy định là có tính đặc thù khác với pháp luật, tiêu chuẩn, quy chuẩn kỹ thuật.
Để phù hợp với yêu cầu của cái công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Cũng trong sáng nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về chủ trương đầu tư.
chương trình mục tiêu quốc gia về phát triển văn hóa giai đoạn hai nghìn hai mươi năm hai nghìn ba mươi năm
chương trình mục tiêu quốc gia về phát triển văn hóa giai đoạn hai nghìn hai mươi năm hai nghìn ba mươi năm
Gồm 10 nội dung thành phần, 153 chỉ tiêu chi tiết, 42 nhiệm vụ cụ thể.
Trong đó bao gồm tăng cường phát triển nguồn nhân lực văn hóa.
Đẩy mạnh chuyển đổi số và ứng dụng các thành tựu khoa học và công nghệ.
Trong lĩnh vực văn hóa, phát triển các ngành công nghiệp văn hóa.
Bảo tồn và phát huy các giá trị di sản văn hóa dân tộc.
Xác định đây là một nội dung quan trọng cần thiết trình Quốc hội cho ý kiến.
trong năm hai nghìn mười chín các đại biểu đa số thống nhất thời gian thực hiện chương trình là mười một năm
Chia thành ba giai đoạn.
Trong đó cần thiết có một năm 2025 để có thời gian cho các cơ quan chuẩn bị.
Các đại biểu cũng thống nhất với kiến nghị của Chính phủ.
Báo cáo Quốc hội cho phép thực hiện khác quy định của Luật Đầu tư công.
Đồng thời giữ nguyên các mục tiêu, dự án có liên quan đến lĩnh vực văn hóa.
Thuộc các chương trình mục tiêu quốc gia đã được phê duyệt và đang thực hiện.
Không tích hợp vào chương trình này.
Chương trình xin được tiếp tục với những thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký ban hành công điện số 40.
Về tăng cường quản lý thuốc lá điện tử, thuốc lá nung nóng.
Thủ tướng yêu cầu nghiên cứu đề xuất ban hành theo thẩm quyền hoặc trình cấp có thẩm quyền.
Ban hành giải pháp quản lý thuốc lá điện tử, thuốc lá nung nóng.
Chỉ đạo lực lượng hải quan kiểm tra kiểm soát chặt chẽ việc vận chuyển thuốc lá điện tử.
Thuốc lá nung nóng nhập khẩu qua cửa khẩu.
Khu vực địa bàn kiểm soát của hải quan.
Xác lập các chuyên án đấu tranh đối với các đường dây.
Ổ nhóm buôn lậu thuốc lá điện tử, thuốc lá nung nóng.
Các bộ ngành địa phương thường xuyên thanh tra kiểm tra, xử lý vi phạm.
Xử lý nghiêm các hành vi buôn lậu, vận chuyển, tàng trữ, buôn bán thuốc lá điện tử.
Thuốc lá nung nóng chưa được phép kinh doanh, sử dụng trên thị trường Việt Nam.
Tăng cường thông tin, giáo dục truyền thông về tác hại của thuốc lá điện tử.
Thuốc lá nung nóng cho người dân.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đề nghị điều chỉnh mức hưởng trợ cấp thất nghiệp.
Từ 60% lên 75% nhằm đảm bảo cuộc sống tối thiểu cho người lao động khi không có việc làm.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam nhận định quy định người lao động chỉ được hưởng.
Tối đa 12 tháng trợ cấp thất nghiệp, không được tính hưởng và bảo lưu thời gian đóng dư.
Có thể gây tình trạng người lao động nghỉ việc để nhận trợ cấp thất nghiệp sau 12 năm đóng.
Đồng thời có thể dẫn tới rút bảo hiểm xã hội một lần.
Do vậy, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đề nghị phần bảo hiểm tự nguyện đóng dư.
Có thể chuyển sang chế độ khác của bảo hiểm xã hội để tăng quyền lợi cho người lao động khi nghỉ hưu.
Bổ sung quyền lợi cho người lao động đóng bảo hiểm tự nguyện liên tục từ tháng 145 trở lên.
Bên cạnh đó có chính sách vay vốn ưu đãi cho người lao động có thời gian đóng dư.
Để duy trì sinh kế khi gặp rủi ro về việc làm.
Những ngày vừa qua xuất hiện nhiều trang thông tin mạo danh Cổng Thông tin Điện tử Bộ Công an.
Để cung cấp thông tin, đăng tải nhiều video, bài viết có nội dung cảnh báo về phương thức.
Thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Bộ Công an đã phát đi thông tin cảnh báo thủ đoạn này.
Bộ Công an phát đi thông tin cảnh báo thủ đoạn mạo danh Cổng thông tin điện tử Bộ Công an.
Nhiều trang thông tin mạo danh cổng thông tin điện tử Bộ Công an cung cấp nhiều thông tin.
Đăng tải nhiều video, bài viết có nội dung cảnh báo về phương thức, thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đồng thời lồng ghép quảng cáo về các dịch vụ như tiếp nhận hồ sơ, hỗ trợ lấy lại tiền bị treo, thu hồi tiền lừa đảo.
Với cam kết chỉ thu tiền sau khi người dân đã lấy lại tiền lừa đảo.
Đây là một trong những hành vi giả mạo chiếm đoạt tài sản đối với người dân.
Bộ Công an khẳng định hiện nay, Bộ Công an Việt Nam chỉ cung cấp thông tin chính thức trên môi trường mạng qua hai kênh.
Cổng thông tin điện tử Bộ Công an https://mps.gov.vn và https://bocôngan.gov.vn.
Bộ Công an đề nghị người dân hãy thận trọng khi sử dụng nguồn thông tin không chính thức mạo danh Bộ Công an Việt Nam.
Người dân cần trực tiếp đến các đơn vị cơ quan công an để trình báo hoặc gửi đơn, thư theo đường bưu điện.
Về các vụ việc lừa đảo mà mình là nạn nhân để được tiếp nhận giải quyết.
Qua tổng kết.
5 năm thi hành luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ cho thấy.
Tội phạm sử dụng vũ khí thô sơ, dao và phương tiện tương tự dao chiếm tỷ lệ rất cao, tới 84.
Nhiều vụ việc đối tượng tự hoán cải các loại dao thêm tuyết sắt dài để giải quyết mâu thuẫn, đe dọa người dân.
Tuy nhiên, luật hiện hành không quy định dao là vũ khí.
Chính vì vậy, để kịp thời quản lý, phòng ngừa, đấu tranh ngăn chặn với loại tội phạm này.
Cần thiết phải đưa dao vào nhóm vũ khí.
Đây là hình ảnh camera an ninh ghi lại cảnh nhóm đối tượng cầm phóng lợn.
Đe dọa với mục đích cướp tài sản của người đi đường.
Điều đáng nói, các đối tượng này gây ra nhiều vụ cướp tài sản với tính chất đặc biệt nghiêm trọng.
Trong quá trình đi cướp gặp Minh với Cường, và em đi qua thế chúng em bạn bảo nhau là quay lại hỏi xem nó có tiền không, xin mấy đồng đổ xăng.
Có thể thấy các loại vũ khí thô sơ như.
Dao găm, kiếm, dao mác, thương, lưỡi lê, đao, mã tấu là những hung khí phổ biến hiện nay.
Thường được các nhóm đối tượng thanh thiếu niên sử dụng gây án.
Nhiều vụ gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng, trong khi đó luật hiện hành không quy định dao là vũ khí.
Điều 306 Bộ luật Hình sự cũng không có cái vũ khí thô sơ, là không có cái tương tự dao đấy là trong vũ khí thô sơ.
Tức là đối với cả Bộ luật hình sự chỉ xử lý được đối với cả cái điều mà 304 cố ý thương tích thôi.
Nhưng mà nó chỉ là ở cái tội đấy thôi. Thế còn cả một cái nhiều các hành vi khác.
Mua bán, tàng trữ, sản xuất thì không xử lý được.
Bộ Công an, cơ quan chủ trì soạn thảo đã phối hợp với các bộ ngành, cơ quan ngang bộ.
Hoàn thiện hồ sơ dự án luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ sửa đổi.
Ngày 2 tháng 4 năm 2024, tại phiên họp chuyên đề pháp luật của Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 15.
Đã cho ý kiến về dự án luật, trong đó các đại biểu cơ bản nhất trí với sự cần thiết bổ sung.
Dao có tính sát thương cao vào nhóm vũ khí, đồng thời đề nghị cơ quan soạn thảo cần làm rõ thêm nội hàm.
Dao có tính sát thương cao là vũ khí thô sơ, vũ khí quần dụng.
Trong những năm qua thì có rất nhiều những cái vụ việc thương tâm, có khi chỉ sử dụng cái dao ăn, dao Thái Lan.
Nhưng mà nó được chế tác một số cái dụng cụ cầm chắc vào đấy.
Do vậy tôi cho rằng là cái liệt kê mà đưa dao vào danh mục vũ khí quân dụng là phù hợp.
Có thể nói đến nay dự thảo luật đã được sự đồng tình ủng hộ của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Các bộ ngành, cơ quan hữu quan, nhất là người dân, nếu dự thảo luật được thông qua tại kỳ họp thứ 7.
và được triển khai thi hành sẽ đáp ứng yêu cầu công tác quản lý nhà nước và phòng ngừa đấu tranh phòng chống tội phạm.
Góp phần vào sự phát triển kinh tế xã hội và bình yên cho nhân dân.
Trận mưa rông lớn xảy ra đêm 12 dạng sáng ngày 13 tháng 5 đã gây thiệt hại lớn về tài sản.
Ảnh hưởng đến giao thông đi lại của người dân.
Tại tỉnh Thái Nguyên, hiện các địa phương đang khắc phục hậu quả, ổn định đời sống cho người dân.
Tính đến hết ngày 13 tháng 5, huyện Phú Lương bị thiệt hại nặng nhất với 176 nhà bị tốc mái.
Trong đó 3 nhà dân bị sập hoàn toàn, một cột điện trung thế và hai cột điện hạ thế bị gãy đổ.
180 hectare diện tích lúa, cây màu và lâm nghiệp bị ảnh hưởng, thiệt hại ước tính trên 3,6 tỷ đồng.
Ngoài ra, thành phố Thái Nguyên cũng có nhiều nhà dân bị tốc mái, ước tính thiệt hại 1,45 tỷ đồng.
Tại huyện Đại Từ ước tính thiệt hại 250 triệu đồng.
Huyện Đồng Hỷ mưa lớn cũng làm ngập úng 1,1 hectare lúa và hoa màu.
Hiện lực lượng chức năng đang thống kê thiệt hại và lên phương án hỗ trợ người dân.
Thưa quý vị, những năm gần đây để nâng cao chất lượng giáo dục, huyện miền núi Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Đã chú trọng đầu tư xây dựng cơ sở vật chất phục vụ dạy và học.
Tuy nhiên, một số điểm trường xây xong rồi bỏ hoang hoặc chậm đưa vào sử dụng, gây lãng phí ngân sách nhà nước và bức xúc dư luận.
Điểm trường mầm non Cầu Rong thuộc trường mầm non xã Hồng Hóa, huyện Minh Hóa được đầu tư xây dựng khang trang.
Với thiết kế hai phòng học, phòng bếp có tổng mức đầu tư 1,7 tỷ đồng từ nguồn ngân sách địa phương.
trường được hoàn thiện và bán giao sử dụng vào cuối năm hai nghìn mười tám
Tuy nhiên đến nay, điểm trường này chỉ tổ chức dạy học được một năm học rồi bỏ hoang, gây lãng phí. Hiện tại thì năm học 2223 và 2324 thì nhà trường cũng tuyển sinh để cho trẻ là học là ở điểm Cầu Rong này, nhưng mà hiện tại thì các bậc phụ huynh thì cho con đi học nơi khác, không học ở điểm Cầu Rong nên là nhà trường không có học sinh để dạy. Thì hiện tại thì nhà trường là đóng cửa cái điểm Cầu Rong.
Tại xã Dân Hóa, công trình trường học bản Ca Ai được xây dựng và hoàn thành vào năm 2021.
Với số vốn hơn 3,3 tỷ đồng từ nguồn vốn trái phiếu của chính phủ, do Ủy ban Nhân dân xã làm chủ đầu tư.
Công trình được thiết kế 2 tầng với 4 phòng học, bảo đảm cho gần 60 học sinh.
Tại hai bản Ca Ai và Ca Vàng học tập, nhưng đến nay vẫn chưa thể bàn giao do hạ tầng chưa đồng bộ. Điểm trường của trường mầm non Văn Hóa thì gồm có 9 điểm trường nhưng có 4.
Trường là đang còn trường học tạm bợ thì mong chính quyền địa phương quan tâm để con em sớm được về trường mới để học.
Có hai cái điểm trường, một điểm trường ở Dân Hóa và một điểm trường ở xã Hồng Hóa thì cũng đã hoàn thành cái việc xây dựng các hạng mục nhưng mà chưa đưa vào sử dụng theo cái lộ trình. Trong cái thời gian tới thì khi đảm bảo cái điều kiện về biên chế và nhất là đảm bảo cái số lượng học sinh tại cái điểm này thì sẽ tiếp tục tổ chức cái việc dạy học để đảm bảo thuận lợi cho bà con nhân dân. Với một địa phương còn nghèo như huyện miền núi Minh Hóa, việc chú trọng đầu tư xây dựng cơ sở vật chất.
Cho giáo dục là hết sức cần thiết. Tuy nhiên, tình trạng nhiều điểm trường xây xong rồi bỏ hoang.
Trong thời gian dài không chỉ ảnh hưởng đến chất lượng giáo dục mà còn gây lãng phí nguồn ngân sách của nhà nước.
Thời gian qua, lưu lượng hàng nông sản xuất khẩu qua cửa khẩu Lào Cai tăng mạnh.
Chủ yếu là các loại trái cây từ các tỉnh miền Nam, để tạo điều kiện cho doanh nghiệp.
Tỉnh Lào Cai đã duy trì hoạt động thông quan hàng hóa 24/7 với việc hỗ trợ tối đa.
Về giải quyết thủ tục hành chính. Tuy nhiên, vẫn còn những vướng mắc về việc cấp số thông hành.
Cho lái xe vào những ngày cuối tuần khiến việc xuất khẩu hàng hóa gặp khó.
Theo phản ánh của nhiều lái xe chở trái cây xuất khẩu, thời gian qua họ gặp không ít khó khăn.
Trong việc làm sổ thông hành vào thời điểm cuối tuần, bởi khi lên tới cửa khẩu Kim Thành.
Lái xe không kịp hoàn thiện thủ tục vì vướng ngày nghỉ thứ bảy chủ nhật.
Nên phải đợi sang tuần sau. Tuy nhiên vì là hàng nông sản.
Nếu không được xuất khẩu ngay, rất dễ bị hư hỏng. Lái xe lên đến nơi không.
Không đi trả được hàng mà phải thuê tài, rồi chi phí là hết từ 1 đến 3 triệu. Cho nên quá tốn kém hoa quả mà không may bị thối nữa thì mỗi một lái xe là phải chịu cái tiền đó. Nhiều thủ tục hành chính đã được các lực lượng chức năng tại cửa khẩu Lào Cai tạo điều kiện tối đa.
Rút ngắn thời gian cho doanh nghiệp.
Nhưng nút thắt ở việc cấp sổ thông hành vào ngày cuối tuần vẫn vướng mắc.
Nhiều chủ hàng buộc phải thuê lái xe ở Lào Cai để đưa phương tiện sang bên kia biên giới.
Gây phát sinh chi phí và tiềm ẩn nhiều rủi ro trong quá trình vận chuyển.
Thường thường thuê qua bển người ta chỉ chạy qua thôi.
Còn hàng hóa này kia đâu có bảo đảm cho mình được.
Cửa khẩu Lào Cai thì qua thì sang hàng nhanh đó, nhưng mà thủ tục nó hơi chậm hơn cái chỗ khác.
Như làm sổ, làm sách, sổ thông hành rồi đó.
Rơi vào thứ Bảy, Chủ nhật thì khó làm hơn.
Còn mấy cửa khẩu kia thì ngày nào cũng hoạt động hết.
Theo phòng quản lý xuất nhập cảnh công an tỉnh Lào Cai.
Lái xe xuất khẩu là đối tượng ưu tiên để cấp sổ thông hành.
Tuy nhiên hiện tại đơn vị vẫn chưa bố trí được lực lượng làm việc vào ngày nghỉ.
Nên không giải quyết được nhu cầu cho lái xe.
Theo quy định là chúng tôi không làm thứ bảy, chủ nhật.
Tuy nhiên, trong thời gian tới thì để phục vụ xuất nhập khẩu hàng hóa.
Nông sản theo cái đề nghị của các doanh nghiệp và ban kinh tế cửa khẩu.
Thì phòng quản lý xuất nhập cảnh sẽ báo cáo Đảng ủy, lãnh đạo công an tỉnh.
Tăng cường thêm lực lượng phương tiện để làm thứ bảy chủ nhật để phục vụ nhân dân.
Và đặc biệt là lái xe xuất nhập khẩu hàng hóa được tốt hơn.
Ban quản lý khu kinh tế tỉnh Lào Cai đã có công văn đề nghị các đơn vị.
Bố trí cán bộ làm việc vào ngày lễ và cuối tuần.
Để hỗ trợ tối đa cho doanh nghiệp giải quyết thủ tục hành chính.
Đặc biệt trong thời gian tới, khi quả vải thiều sẽ bước vào xuất khẩu chính vụ. Thưa quý vị và các bạn, phố phường Thăng Long xưa dù đi qua những thăng trầm, nhưng dấu ấn còn đến ngày nay vẫn là những phố nghề, phường nghề buôn bán sôi động, tên hàng gắn với tên phố, bảo tồn và phát triển nghề truyền thống trong khu phố cổ Hà.
Có phố Đông Nam Dược Lãn Ông đang được quận Hoàn Kiếm quan tâm. Nằm trong căn nhà nhỏ trên phố Lãn Ông, tiệm thuốc y học cổ truyền Nội Lộc được ra đời từ năm 1900.
Đến nay đã trải qua 4 thế hệ cha truyền con nối.
Chủ tiệm hiện tại là lương y Phạm Xuân Nội.
Ông là thế hệ thứ ba trong gia đình tiếp nối nghề làm thuốc.
Cùng với phố làm sao để phát huy được cái bản sắc của phố mình lên. Cũng như lương y Phạm Xuân Nội.
Những người làm thuốc trên con phố này.
Đa phần không.
Qua trường lớp đào tạo bên ngoài.
Mà thường lấy bí kíp gia đình làm cốt yếu.
Thế nhưng, họ vẫn luôn có một nỗi đau đáu.
Là làm sao có thể gìn giữ và phát triển nghề truyền thống.
Trước nguy cơ mai một.
Để phát triển nghề y dược cổ truyền không bị mai một.
Quan điểm về xu hướng vừa làm nghề thuốc chữa bệnh.
Vừa kết hợp với du lịch và bảo tồn di sản văn hóa.
Đang nhận được sự quan tâm của nhiều người.
Tuy nhiên, theo quan điểm của các chuyên gia.
Việc khôi phục các công trình kiến trúc qua các thời kỳ.
Để mang lại cái nhìn toàn cảnh về lịch sử.
Văn hóa của con phố này cũng rất cần được quan tâm.
Bảo tồn phố nghề ngoài việc chú trọng đến chuyên môn.
Còn.
Rất cần quan tâm đến cảnh quan và kiến trúc của phố nghề đó.
Ở đây tôi thấy các bạn làm khá tốt về vấn đề này.
Tuy nhiên, để phát huy một cách bền vững giá trị của phố nghề.
Cần phải có các biện pháp lâu dài.
Thực tế trước đó quận Hoàn Kiếm đã đầu tư dự án bảo tồn.
Khôi phục không gian kiến trúc, không gian nghề y dược truyền thống.
Trên phố Lãn Ông.
Tuy nhiên, để gìn giữ và phát huy một cách cơ bản.
Bền vững giá trị của phố nghề.
Cần phải có các biện pháp lâu dài.
Lan tỏa hơn nữa giá trị của phố nghề trong đời sống hiện đại.